Thưa quý vị, trong thời gian vừa qua, trên một số trang mạng xã hội cá nhân đã xuất hiện phương pháp điều trị bệnh mà chưa được khoa học kiểm chứng.
Cụ thể là trong vài ngày gần đây tại địa bàn thành phố Cà Mau đã xuất hiện tài liệu hướng dẫn về cách trị nhiều loại bệnh.
Trong đó có cả trị bệnh COVID-19 mà không cần phải khám bệnh hay là điều trị theo y học.
Cơ quan chức năng khuyến cáo người dân cần phải cảnh giác với kiểu điều trị bệnh như vậy.
Những ngày qua, tại một số khu cách ly tập trung thuộc địa bàn thành phố Cà Mau xuất hiện tài liệu được in sao mang tên chia sẻ kinh nghiệm.
Trong đó hướng dẫn nhiều phương pháp trị nhiều loại bệnh như bệnh tiểu đường, bệnh gút, thậm chí cả chứng hôi nách hay mắc bệnh COVID-19.
Mà chỉ cần đọc dãy số trong thời gian từ vài chục phút đến vài giờ nhiều lần trong ngày sẽ khỏi bệnh mà không cần phải khám hay uống thuốc.
Theo hướng dẫn của cơ quan y tế.
Đâu phải mà đi.
Hoặc là cái chuyện mình chỉ nghe không mà lại hết bệnh là không bao giờ có.
Nhưng mà cái cơ bản phải tin tưởng rằng việc uống thuốc.
Tất cả những cái bệnh hoạn gì cũng phải là thuốc.
Không có thuốc không bao giờ hết bệnh.
Mình cứ nghĩ là vậy đi.
Không phải khơi mà hết.
Bà con đừng có cả tin mà đi nghe lời cái gì.
Rồi tuyên truyền lên đó.
Rùm beng làm ảnh hưởng.
Nó ảnh hưởng đến người tinh thần.
Cái làm đến sức khỏe người ta nữa chứ.
Qua điều tra.
Các đơn vị thuộc Công an tỉnh Cà Mau đã thu giữ trên 90 quyển tài liệu.
Với nội dung trên.
Đồng thời đã phát hiện hai người.
Sao chép và phát tán số tài liệu trên.
Theo trình bày ban đầu là do chủ quan.
Phát hiện trên mạng xã hội có video.
Chia sẻ bài viết chữa bệnh covid mười chín.
Bằng phương pháp mới.
Mà chưa nhận thức rõ phương pháp trị bệnh trên.
Là phản khoa học.
Nên đã in sao và phát tán tài liệu.
Ngày trước ngày sau. Tại mình không biết.
lúc đầu mình không biết
Mình nghĩ là đúng.
Nhưng mà khi lực lượng tư vấn cho mình nghe thì mình thấy.
thì mình thấy cái đó là mình xa rồi
Sau khi được phân tích.
Hai người phụ nữ có liên quan đến vụ việc.
Đã nhìn nhận sai phạm.
Đồng thời cam kết sẽ không vi phạm.
Theo đơn vị y tế.
Phương pháp trị bệnh mà chỉ cần đọc các dãy số nhiều lần trong ngày.
Mà không cần phải khám bệnh và điều trị.
Là phản khoa học.
Mang xu hướng mê tín dị đoan.
Người dân không nên làm theo phương pháp này.
Thì phải đưa vô điều trị.
Rồi bệnh tiểu đường.
Thì do bệnh nội tiết, chúng ta phải cân bằng nội tiết.
Và các bệnh khác.
Thì tôi cũng khuyến cáo bà con.
Là không nên.
Tin và nghe theo.
Và cũng không nên chia sẻ những nội dung thông tin sai sự thật như trên.
Hiện nay, Công an tỉnh Cà Mau.
Đang thực hiện các biện pháp ngăn chặn.
Và thu hồi các tài liệu như trên.
Bên cạnh đó, người dân cũng phải hết sức cảnh giác.
Trước những phương pháp trị bệnh.
Mà chưa được khoa học kiểm chứng.
Kẻo tiền mất tật mang.
Ảnh hưởng đến sức khỏe.
Thậm chí là đến tính mạng của bản thân và gia đình.